Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công nhân dân.
Sau nhiều ngày xét xử sơ thẩm và nghị án kéo dài, Tòa án Nhân dân tp Cần Thơ đã tuyên phạt các bị cáo trong vụ án.
Vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng xảy ra tại Ngân hàng Ngoại thương Vietcombank chi nhánh Tây Đô.
Tòa nhận định bị cáo Nguyễn Minh Chuyển, cựu giám đốc Vietcombank Tây Đô, giữ vai trò chủ chốt trong vụ án gây thất thoát cho ngân hàng hơn 278 tỷ đồng.
Bị cáo Trần Anh Huy, cựu trưởng phòng khách hàng, giúp sức tích cực cho Chuyển. Các bị cáo còn lại là đồng phạm.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Chuyển 16 năm tù, Trần Anh Huy 10 năm tù, ba bị cáo lãnh từ 5 năm đến 2 năm 5 tháng tù.
Mười bị cáo còn lại bị tuyên phạt các mức án từ 1 đến 3 năm tù.
Cho hưởng án treo. Theo cáo trạng, từ năm 2011 đến 2014, các doanh nghiệp làm ăn thua lỗ không có tiền trả nợ gốc và lãi cho ngân hàng.
Nên đã đề nghị bị cáo chuyển cho khoanh nợ, giãn nợ, bán tài sản để trả nợ.
Nhưng do sợ phát sinh nợ xấu, ảnh hưởng đến việc xếp hạng tín dụng của Vietcom Tedo.
Chuyển đã chỉ đạo cấp dưới cho vay nhưng không kiểm tra tính hợp lệ và xác thực của hồ sơ vay.
Không kiểm tra đối tượng giải ngân, không kiểm tra sử dụng vốn vay.
Với mục đích giúp các doanh nghiệp đảo nợ.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Vĩnh Long vừa tống đạt quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với ông Nguyễn Minh Cường, chú tại tỉnh Tiền Giang và Lưu Văn Giang, chú tại tỉnh Bến Tre.
Về hành vi khai thác cát trái phép với số tiền gần 225 triệu đồng.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng bắt quả tang ông Nguyễn Minh Cường và Lưu Văn Giang.
Đang thực hiện hành vi bơm hút cát trái phép từ lòng sông lên xà lan với khối lượng là bảy.
Mét khối cát sông. Sau khi xem xét tính chất mức độ vi phạm, phòng cảnh sát môi trường đã đề xuất.
Giám đốc công an tỉnh ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với ông Nguyễn Minh Cường.
Và Lưu Văn Giang số tiền mỗi người là 25 triệu đồng, đồng thời tịch thu số cát sông đã khai thác.
Trái phép và phạt bổ sung mỗi người thêm 87.375.000 đồng. Tổng số tiền mà Cường và Giang.
Phải nộp phạt gần 225 triệu đồng.
Một vụ vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu lớn.
Với số lượng trên 25 bao vừa bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy phối hợp.
Cùng đội cảnh sát giao thông công an thành phố Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang bắt quả tang.
Đối tượng vận chuyển số hàng cấm này là Trần Dũng Tiến, sinh năm 1983, trú tại tỉnh Vĩnh Long.
Vào thời điểm trên, Tiến điều khiển xe ô tô tải mang biển kiểm soát 64H 0995 ngụy trang chở trái cây.
Qua kiểm tra, cơ quan công an đã phát hiện thùng xe được chế thêm một ngăn chứa hàng bên trong.
Cất dấu tổng cộng 25.600.
Bao thuốc lá ngoại nhập lậu gồm các nhãn hiệu Hero, Z và Scott.
Bước đầu Tiến khai nhận được một người không rõ lai lịch thuê chở số thuốc lá trên.
Được biết, Tiến từng bị tuyên án 2 năm tù giam về tội vận chuyển hàng cấm.
Nhưng được tạm hoãn chấp hành án do bị bệnh.
Thời gian qua, Công an tỉnh Hải Dương đã tập trung đấu tranh triệt xóa làm tan rã nhiều ổ nhóm.
Tội phạm liên quan đến tín dụng đen.
Tuy nhiên, để nhận diện đấu tranh với loại hình tội phạm này.
Và giải quyết được tận gốc của vấn đề thì cần có sự vào cuộc của các cơ quan chức năng.
Ghi nhận ngay sau đây tại Hải Dương.
Trong cao điểm tấn công trấn áp tội phạm liên quan đến tín dụng đen.
Công an tỉnh và công an các địa phương đã phát hiện điều tra xử lý 12 vụ với 12 đối tượng.
Trong đó đã khởi tố 7 vụ với 7 bị can về tội cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự.
Xử phạt vi phạm hành chính 5 vụ với 5 đối tượng với các hành vi vi phạm cho vay vượt quá lãi suất quy định.
Hưởng lợi bất chính từ cho vay nặng lãi lên tới hàng chục tỷ đồng.
Qua cái việc bắt giữ xử lý này thì tình trạng tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan tín dụng đen có xu hướng giảm.
Đồng thời qua công tác nắm tình hình thì các đối tượng không còn mở rộng địa bàn hoạt động.
Đa phần đã tháo dỡ các biển quảng cáo.
Về cơ bản giải quyết được, không còn tình trạng ném chất bẩn.
Dán tờ rơi cũng như mở rộng cái địa bàn hoạt động.
Cũng trong cao điểm này, công an các huyện cũng xử lý nhiều vụ cho vay nặng lãi như ở Ninh Giang, Bình Giang.
Từ thực tế vụ việc tại các huyện cho thấy.
Nhiều người khi cho vay nặng lãi nhưng không nhận thức được việc làm của mình là vi phạm các quy định của Bộ luật hình sự. Anh ấy là tự giả giá cho cái vay bằng mấy nghìn, 3.000 đấy.
nên mới làm như thế
Nói chung là về cái vấn đề này tôi không hiểu về pháp luật nên mới làm như thế. Cũng là gì người ta cần và em cũng là do là thiếu hiểu biết pháp luật nên là em cũng cho người ta vay với chuyện là vay lãi.
Được các anh công an giảng giải về pháp luật thì em cũng đã nắm bắt được ra là cái công việc của mình làm như vậy là sai.
Trong thời gian gần đây, hoạt động tín dụng đen tiếp tục có sự gia tăng.
Trong đó hành vi của cả bên cho vay và bên vay đều che giấu tinh vi hơn.
Bên cạnh các phương thức truyền thống, công nghệ thông tin cũng bị lợi dụng.
Để phục vụ hoạt động tín dụng đen.
Trong thời gian qua, hệ lụy từ tín dụng đen là tình trạng đòi nợ thuê.
Xiết nợ gây rối.
Để hạn chế những vi phạm này, cần có sự chung tay của nhiều cơ quan chức năng.
Qua đây thì cũng mong muốn là ngành ngân hàng và các tổ chức xã hội.
Các cơ quan đoàn thể có những cái cơ chế làm sao cho người dân có nhu cầu thực sự giải quyết công việc trước mắt.
Để tiếp cận cái nguồn vốn của ngân hàng, gọi là nguồn vốn đỏ.
Để được vay.
Đây là vấn đề xã hội cho nên là giải quyết cái vấn đề này thì cũng phải chung tay của cả xã hội.
Chứ nếu mà độc ngành công an bắt giữ thì nhưng mà nhu cầu của người dân vẫn còn.
Thì cái loại hình này nó vẫn còn tồn tại với xã hội.
Vay mượn tiền là giao dịch dân sự.
Tuy nhiên, khi bị biến tướng thành tín dụng đen đã dẫn đến nhiều hệ lụy cho xã hội.
Việc ngăn chặn đẩy lùi tín dụng đen cần có sự chung tay của nhiều cơ quan chức năng.
Trong đó lực lượng công an là nòng cốt.
Mỗi người dân cũng cần.
Nâng cao nhận thức về việc đi vay, cho vay với mức lãi suất vượt quá quy định của pháp luật.
Trong phần tiếp theo của bản tin, xin mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số tin tức kinh tế xã hội nổi bật trong 24 giờ qua.
Tính đến ngày 30 tháng 6, Ngân hàng Chính sách Xã hội đã giải ngân 8.896 tỷ đồng vốn vay ưu đãi.
Trong chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội theo nghị quyết 11 với hơn 213.000 khách hàng vay vốn.
Trong đó cho vay hỗ trợ tạo việc làm là 6.832 tỷ đồng.
Cho vay học sinh sinh viên mua máy tính thiết bị phục vụ học trực tuyến 654 tỷ đồng.
Vay mua, thuê mua nhà ở xã hội, nhà ở cho công nhân là 1.259 tỷ đồng.
Cho vay cơ sở giáo dục mầm non, tiểu học ngoài công lập là 151 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, thực hiện chính sách cho vay người sử dụng lao động gặp khó khăn do đại dịch COVID-19.
Ngân hàng đã chủ động phối hợp với các cơ quan liên quan triển khai kịp thời cho vay.
Để trả lương cho người lao động khi ngừng việc và sau khi phục hồi sản xuất.
6 tháng đầu năm, xuất khẩu thủy sản đạt 5,8 tỷ đô la Mỹ, tăng gần 41% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó hai mặt hàng là tôm và cá cha được tiêu thụ nhiều nhất.
Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam còn đưa ra dự báo.
Xuất khẩu thủy sản sẽ lần đầu tiên chạm mốc 10 tỷ đô la Mỹ trong năm nay.
Đây là mức tăng trưởng kỷ lục của ngành thủy sản.
Các tháng cuối năm có nhiều lễ hội nên nhu cầu nhập khẩu thủy sản sẽ tăng mạnh.
Là cơ hội tốt để ngành thủy sản Việt Nam tiếp tục bứt phá và phát triển.
Theo báo cáo của Tổng cục Thống kê, trong quý 2, lượng khách du lịch quốc tế đến Việt Nam.
Đạt gần 511.000 lượt người, tăng gần 13 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó lượng khách du lịch đến từ châu Á cao nhất với hơn 333.000 lượt khách.
Tăng 9,5 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Tiếp đến là lượng khách du lịch đến từ châu Âu với gần 80.000 lượt người. Như vậy.
Tính chung 6 tháng đầu năm, khách quốc tế đến Việt Nam đạt hơn 602.000 lượt người.
Gấp 6,8 lần so với cùng kỳ năm trước, nhưng vẫn giảm 92,9% so với cùng kỳ năm trước.
Việc bội thu nhưng vẫn thua lỗ do chi phí xăng dầu quá lớn đã khiến cho nhiều chủ tàu băn khoăn.
Giữa việc cho.
Tàu ra khơi hay nằm bờ, dù đây đang là thời điểm khai thác hiệu quả nhất trong năm.
Ghi nhận ngay sau đây của phóng viên Kinh tế Tiêu dùng.
Cặp tàu QNG 94957 và 98466 của ông Bùi Tấn Đông đã nằm ở vị trí này suốt 3 tháng qua.
Giá dầu tăng quá cao khiến việc ra khơi của ông liên tục thua lỗ.
Dù đây là phương tiện mưu sinh chính của gia đình, nhưng ông cũng đành ngậm ngùi để tàu nằm bờ. Cũng tính dự tính đi lại nhưng mà nói chung là cũng gió máy cũng tính là thôi cho anh em về nghỉ rồi.
Còn đây là chuyến biển khá thuận lợi của ông Trần Quang.
Ra khơi hơn 5 ngày.
Và bạn thuyền đánh bắt được hơn 10 tấn cá.
Thế nhưng ông lại không mấy phấn khởi.
Ông cho biết sau khi trừ phí tổn, xăng dầu, số tiền chia lại cho lao động trên tàu cũng không được bao nhiêu.
Để đảm bảo cho chuyến biển từ 10 đến 15 ngày, mỗi tàu phải dự trữ hàng chục ngàn lít dầu.
Trước tình hình giá dầu tăng cao như hiện nay, bà con ngư dân phải chi trả thêm một khoản tiền rất lớn, gần như gấp đôi so với chi phí trước đây.
Trong khi giá thủy hải sản lại không tăng, điều này khiến nhiều tàu cá dù bội thu vẫn thua lỗ.
vâng bám biển hay nằm bờ lựa chọn nào cũng khó khăn cho ngư dân ngay lúc này

đồng hành cùng bà con thì các ngành chức năng cũng đang tự nhiên tìm kiếm tàu nằm bờ
các ngành chức năng cũng đang nỗ lực tìm những phương án khắc phục hỗ trợ ngư dân để đảm bảo hoạt động sản xuất

Trước tình hình chi phí xăng dầu tăng cao, ảnh hưởng lớn đến hoạt động đánh bắt của bà con ngư.
Dân, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố Đà Nẵng cũng đã phối hợp với các địa phương để dự báo ngư trường chính xác, đảm bảo độ tin cậy cao, cung cấp cho các chủ tàu cá để giảm chi phí di chuyển dò tìm, tăng hiệu quả sản xuất trên biển. Đồng thời cũng triển khai nhiều phương án hỗ trợ về bảo hiểm và kinh phí mua máy móc, thiết bị, dịch vụ hậu cần, động viên bà con ngư dân tiếp tục vươn khơi bám biển.
Thành phố Đà Nẵng cũng có cái chỉ đạo là bên ngành, là đặc biệt là Chi cục Thủy sản là cũng tăng.
Cường giải quyết nhanh các cái chính sách hỗ trợ của trung ương cũng như là của địa phương cho bà.
Con ngư dân để phần nào là giúp bà con ngư dân là có cái nguồn kinh phí để mà lấy tổn đi biển. Thì.
Ngoài các chính sách của Trung ương thì thành phố Đà Nẵng cũng có cái nghị quyết 255 hỗ trợ về.
Bảo hiểm thân tàu, bảo hiểm thân tàu, bảo hiểm thuyền viên, rồi hỗ trợ về 50% cái kinh phí mà mua các máy móc thiết bị để phục vụ khai thác, cũng như là cái hầm, các thiết bị bảo quản sản phẩm, thiết bị giám sát hành trình đó là hỗ trợ 100%. Về ban quản lý phối hợp cũng như là hỗ trợ cho các doanh nghiệp, các cơ sở dịch vụ hậu cần nghề cá ở trên bờ, như là vấn đề như đá, xăng dầu, nước ngọt, tạo điều kiện cho họ để mà cung ứng cho tàu cho nó kịp.